Trong khuôn khổ các sự kiện hướng tới hội nghị thúc đẩy cơ cấu lại nông nghiệp các tỉnh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ giai đoạn
Chiều nay, lễ khởi công nhà máy chế biến rau quả xuất khẩu đã diễn ra tại xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Nhà máy được kỳ vọng sau khi đi vào hoạt động sẽ góp phần quan trọng trong việc chế biến nông sản, kết nối các vùng nguyên liệu vùng miền núi phía Bắc.
Đặc biệt sẽ bảo đảm được cho người nông dân tránh việc phụ thuộc giá vào thương lái, mất mùa được giá, được giá mất mùa. Khi mà tập trung cho xuất khẩu thì gắn với chế biến thì sẽ đảm bảo được đó là khi sản xuất ra thì tất cả những sản phẩm nông nghiệp sản xuất ra chúng ta sẽ không.
Đó là phải giải cứu nông sản, hoặc là cái nông sản khi mà được mùa mất giá. Đó là những cái mà yêu cầu rất chặt chẽ. Thứ hai mà khi thu hút được các nhà máy chế biến thì chúng ta thấy đó là giá trị gia tăng của sản phẩm nông nghiệp sẽ tăng lên. Dự án nhà máy chế biến rau quả xuất khẩu Doveco Sơn La với tổ hợp 3 nhà máy có thiết bị và công nghệ hiện đại, gồm nhà máy chế biến nước quả cô đặc, công suất thiết kế 20.000 tấn một năm.
Nhà máy chế biến rau quả đông lạnh, công suất thiết kế 10.000 tấn sản phẩm một năm và nhà máy chế biến rau quả đồ hộp, công suất thiết kế 20.000 tấn sản phẩm một năm.